Trong dự thảo mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra, các trường sẽ nhận trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi.
Dự thảo đã khiến nhiều người băn khoăn về mức độ khả thi của nó.
Nhu cầu gửi trẻ ở lứa tuổi này là có, đặc biệt là những khu chế xuất, khu có nhiều người lao động, công nhân.
Tuy nhiên hiện tại các trường lại chưa đủ điều kiện cũng như năng lực để thực hiện điều này.
Năm 2014 đã từng có đợt thí điểm nhận trẻ từ 6 đến 12 tháng tuổi.
Tuy nhiên đến nay hầu hết các trường đều không thực hiện được.
Chỉ ví dụ như tại Hà Nội thì đã có hơn 700 trường mầm non.
Thì hiện tại có duy nhất một trường nhận trẻ và có trẻ từ 12 tháng tuổi.
Vâng, và vì sao lại khó khả thi và còn thiếu những gì để có thể đưa dự thảo này vào thực hiện?
Chúng ta hãy cùng đến với ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Con được 3 tháng tuổi, chị Nguyễn Thị Quyên đã phải đi làm, nhưng chị không thể gửi con ở đâu được.
Chị đành nghỉ việc và nhận hàng về nhà làm thêm để có thể trông con.
Nếu mà mình đưa con đi tuổi khi mà còn nhỏ thế này.
Thì đầu tiên là mình sẽ rất là lo lắng về vấn đề về sữa cho con bú.
Khi mình pha sữa ở nhà mình cũng đắn đo là mình pha đúng liều lượng hay không.
Độ ấm cho con uống đủ hay không.
Còn khi đi lớp thì rất là nhiều trẻ như vậy thì liệu hai cô.
Có lẽ bởi vậy mà bao năm qua, mặc dù có thông báo nhận trẻ từ 3 tháng tuổi trở lên.
Tại trường thực hành mầm non Hoa Sen, nhưng trường không hề nhận được đơn nào xin nhập học.
Là trường thực hành trực thuộc trường Cao đẳng Sư phạm Trung ương.
Trường nhận trẻ từ 3 tháng tuổi để các sinh viên có thể học tập cách trông.
và chăm sóc trẻ ở lứa tuổi nhỏ từ các cô giáo có kinh nghiệm.
Còn với các trường mầm non khác như mầm non Quảng An, trường chỉ nhận trẻ từ 24 tháng tuổi trở lên.
Ở đây các em đã có thể tự mình ăn uống, các cô chỉ hỗ trợ một phần.
Lớp có hơn 40 em với biên chế hai giáo viên.
Nên nếu các em không thể tự phục vụ bản thân thì các cô rất khó có thể chăm sóc hết được.
Nhân sự cho các cô thì cũng được đào tạo từ trường với là giảng dạy các con từ lứa tuổi nhà trẻ.
Rồi mẫu giáo.
Nhưng hầu hết là từ 24 tháng tuổi trở lên.
Và các bạn ra trường, những giáo viên trẻ ra trường ấy, thì thực sự họ cũng chưa có kinh nghiệm trong cái vấn đề chăm sóc trẻ nhỏ như vậy.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực giáo dục.
Việc nhận trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi đã từng thí điểm ở vài năm trước đây.
Tuy nhiên, rất khó đưa vào thực hiện.
Vì ngay cả hiện nay, các trường đào tạo sư phạm về mầm non.
Cũng không có đào tạo bài bản về chăm sóc trẻ nhỏ dưới 6 tháng tuổi.
Mà ở độ tuổi này, trẻ dễ bị tổn thương nhất.
Nếu không xử lý kịp thời sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Theo luật trẻ em và theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thì trẻ cần được bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu tiên.
Đi làm sớm và có nơi gửi trẻ cho các bà mẹ cần đi làm sớm là điều rất tốt và nhân văn.
Nhưng đến thời điểm này, rất khó có thể đưa dự thảo nhận trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi đi vào thực tế.
Pháp lý thì đã thấy nó có một cái khó rồi, là bà mẹ thì được nghỉ 6 tháng.
Tức là 6 tháng bà mẹ mới phải đi làm, cho nên đứa trẻ nó có thể ở với mẹ nó 6 tháng.
Đúng không ạ? Mà bây giờ 3 tháng là bắt nó đi nhà trẻ thì đấy là việc thứ nhất.
Việc thứ hai nữa là đối với nhà trường thì chúng tôi chưa.
Có sự chuẩn bị cho cái việc đón trẻ, kể cả trẻ dưới 12 tháng.
Chứ không phải là trẻ 3 tháng tuổi.
Bởi vì trẻ trẻ 3 tháng tuổi là trẻ có được bú sữa, bú sữa mẹ.
Vậy thì cách nuôi như thế nào? Cách.
Tổ chức ra làm sao thì hiện nay các nhà trường chưa có sự chuẩn bị đấy.
Cơ sở vật chất cũng chưa được chuẩn bị một cách đầy đủ để có thể đáp ứng được các cái yêu cầu.
Bởi vì để chăm sóc các cái trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi.
Thì có những cái yêu cầu về cơ sở vật chất khác rất nhiều so với cái cơ sở vật chất của cái giáo dục mẫu giáo.
Tức là từ 3 tuổi đến 6 tuổi.
Trong dự thảo mới đây.
Mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra là các trường mầm non sẽ nhận trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi.
Nhưng trong khi quy định nhận trẻ từ 6 tháng tuổi tại các trường công lập được đưa ra mà vẫn chưa thực hiện được.
Thì rất có thể quy định mới này được bổ sung thêm cũng chỉ nằm trên văn bản mà thôi.
Bởi hiện tại, sự quá tải, không đủ năng lực thực hiện đang là thực tế diễn ra ở các trường mầm non.